Hiện GDP tăng trưởng của quý 1 năm 2020 thấp nhất trong 10 năm trở lại đây, chỉ đạt hơn 3,8.
Đây là thông tin được công bố tại cuộc họp báo công bố số liệu thống kê kinh tế xã hội quý I năm hai nghìn hai mươi.
Do Tổng cục Thống kê tổ chức vào chiều nay.
Trong mức tăng chung của toàn nền kinh tế, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 0,8.
Đóng góp 2% vào mức tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 5,15%, đóng góp 58.
Khu vực dịch vụ tăng 3,27%, đóng góp 41,1.
Sự ngưng trệ trong việc cung ứng hàng hóa và nguyên vật liệu trong 3 tháng đầu năm.
Do ảnh hưởng mạnh mẽ từ dịch covid mười chín cũng ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Tổng sản phẩm trong nước quý 1 năm 2020 đạt mức tăng trưởng 3,9.
Thấp nhất trong cái giai đoạn 2011 2020.
Tuy nhiên, trong bối cảnh dịch Covid-19 bùng phát mạnh mẽ, diễn biến phức tạp trên toàn cầu.
Kinh tế thế giới suy giảm nhanh và ngày càng nghiêm trọng.
Thì đây là mức tăng trưởng khá trong khu vực và trên thế giới.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh dịch bệnh ảnh hưởng tiêu cực tới mọi lĩnh vực kinh tế xã hội.
Cả hệ thống chính trị, chính phủ và Thủ tướng Chính phủ đặt ưu tiên hàng đầu là phòng chống và dập dịch.
Hy sinh lợi ích kinh tế để bảo đảm tính mạng và sức khỏe của nhân dân.
Thì nền kinh tế tiếp tục duy trì tăng trưởng, không rơi vào tình trạng tăng trưởng âm.
Được đánh giá là thắng lợi của các cấp, các ngành, cộng đồng doanh nghiệp và người dân.
Trong cuộc chiến để lùi dịch bệnh, đồng thời vẫn bảo đảm các hoạt động sản xuất kinh doanh.